Ubnd quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội cũng đã có thông tin chính thức về các vấn đề liên quan đến môi trường sau vụ cháy kho Rạng Đông.
Các kết quả test nhanh cho thấy các thông số chỉ số như thủy ngân, trì, kim loại nặng xung quanh khu vực cháy của công ty Rạng Đông vẫn ở mức an toàn với người dân.
Sáng ngày 30 tháng 8, Trung tâm Quan trắc Tài nguyên và Môi trường, Sở Tài nguyên Môi trường Hà Nội đã thực hiện lấy mẫu, phân tích, đánh giá chất lượng môi trường xung quanh khu vực cháy.
Trung tâm này cũng đã lấy các mẫu nước thải, nước sinh hoạt, không khí xung quanh, bụi, đất để về phân tích.
Kết quả phân tích nhanh vào 15 h 20 phút cùng ngày cho thấy các thông số như khí hậu, nhiệt độ, bụi ở mức độ bình thường.
Theo thông tin ban đầu của Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường, Bộ Y tế, các chỉ số như thủy ngân, chì, kim loại nặng được đo bằng máy test nhanh cũng vẫn ở trong ngưỡng cho phép an toàn với người dân.